Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018.
Tại phiên thảo luận, một số ý kiến đại biểu cho rằng vấn đề bảo vệ môi trường đang diễn ra tại nhiều nơi, đề nghị rà soát lại tính xác thực về môi trường tại các khu công nghiệp, khu chế xuất đang hoạt động có hệ thống xử lý nước thải tập trung đạt tiêu chuẩn môi trường.
Vậy số liệu đánh giá chỉ tiêu này thế nào, có đảm bảo độ tin cậy hay không?
Qua nghiên cứu tài liệu và các báo cáo liên quan, tôi cho rằng cần thiết phải xem lại tính xác thực của chỉ tiêu này.
Tính đến tháng 9 năm 2017, cả nước có thêm 4 khu công nghiệp, nâng tổng số khu công nghiệp đang hoạt động đã hoàn thành việc xây dựng hệ thống xử lý nước thải tập trung đạt là 216 trên 283 khu công nghiệp, đạt tỷ lệ là 76.
Còn lại 67 khu công nghiệp chưa hoàn thành việc xây dựng hệ thống xử lý nước thải tập trung.
Từ những phân tích nêu trên, tôi nghĩ rằng Chính phủ cần kiểm tra lại và báo cáo cụ thể với Quốc hội về thực trạng bảo vệ môi trường tại các khu công nghiệp, khu chế xuất và số liệu đánh giá chính xác về chỉ tiêu này.
Việc đưa ra số liệu khác nhau hoặc chưa xác thực ở đây giữa các báo cáo là 10% thì sẽ dẫn tới sự chủ quan, đánh giá cao thành tích đạt được, không có giải pháp hữu hiệu để giải quyết đối với thực trạng vấn đề bảo vệ môi trường.
Giải trình về các vấn đề mà các đại biểu Quốc hội quan tâm.
Nhất là về những khó khăn, giải pháp phát triển khu công nghiệp, việc xử lý 12 dự án thua lỗ và các dự án có khả năng phát sinh thua lỗ, về tình hình chống buôn lậu hàng giả.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã thẳng thắn nhìn nhận các vấn đề còn tồn tại.
Về công nghiệp, trong một số ngành công nghiệp đã có những nền tảng để tạo dựng cho Việt Nam có điều kiện để tiếp tục phát triển theo hướng công nghiệp hóa hiện đại hóa, ví dụ như công nghiệp khai khoáng, công nghiệp chế biến chế tạo.
Tuy nhiên, về công nghiệp hỗ trợ vẫn chưa phát triển đúng mục tiêu đề ra.
Do nhiều nguyên nhân, trong đó có những cái nguyên nhân chủ quan của chúng ta và chúng tôi phải xin nhìn nhận thấy rất rõ ràng.
Đó là sự chưa đồng bộ cũng như là cái hiệu lực và cái hiệu quả của trong những cơ chế chính sách này nó chưa được mang lại những cái đóng góp thực tế cho sự phát triển của doanh nghiệp cũng như các ngành công nghiệp hỗ trợ của chúng ta.
Theo Bộ trưởng Trần Tuấn Anh thì trên thực tế, các ngành công nghiệp hỗ trợ chính cũng đã có được những bước tiến như công nghiệp dệt.
May đã có được tỷ lệ nội địa hóa là 40%, công nghiệp da giày cũng đạt được tỷ lệ nội địa hóa là 45%, công nghiệp ô tô, xe máy cũng đạt được từ 30 đến 45%, công nghiệp điện tử cũng đạt được 50%.
Đây là bước đầu để đạt được bước tiến quan trọng trong thời gian tới. Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cho rằng việc phát triển chậm trễ này là do cơ chế.
Thứ nhất, như chúng ta nói là cái cơ chế chính sách của chúng ta còn chưa đồng bộ, chưa kịp thời và đầy đủ, nên do vậy là chúng ta chưa phát huy được những cái hiệu quả của cơ chế chính sách này.
Và cái sự yếu kém của công nghiệp hỗ trợ của chúng ta trên thực tế cho thấy rằng phần lớn là do hệ thống doanh nghiệp vừa và nhỏ, đây là thực tế chung của cả thế giới, là đảm nhiệm.
Và Việt Nam thì càng rõ như vậy, nhưng doanh nghiệp nhỏ và vừa ở Việt Nam thì quá yếu và rất yếu. Nên vì vậy thì những cái yếu kém ở trong vấn đề về tín dụng, rồi về nguồn vốn, về công nghệ, rồi về trình độ nhân lực.
Cũng như là về khả năng tiếp cận thị trường, tham gia chuỗi và cái thị trường để sản phẩm thì đều chưa đạt được yêu cầu. Và vì vậy thì sau khi có Nghị định 115.
Xin có cái nghị định về công nghiệp hỗ trợ mà ban hành năm 2015 thì Bộ Công Thương đang chủ động cùng với các bộ ngành thực hiện chỉ đạo của Chính phủ để tập trung giải quyết những vấn đề đó.
Liên quan đến vấn đề quản lý thị trường mà các đại biểu đã đề cập đến trong buôn lậu và gian lận thương mại, thì lực lượng quản lý thị trường hiện nay hoạt động trực tiếp dưới sự lãnh đạo chỉ đạo điều hành của chính quyền địa phương, nên việc phối hợp giữa các lực lượng liên ngành cũng như liên địa phương gần như là chưa hiệu quả.
Do vậy, cần phải tăng cường hơn nữa việc phối kết hợp giữa các lực lượng, nêu cao trách nhiệm của từng ngành, từng lực lượng.
Bên cạnh đó, cũng cần hoàn thiện khung khổ pháp lý, thể chế nhằm điều chỉnh chế tài.
Xử lý các hành vi buôn lậu và tiếp tay cho buôn lậu.